Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cho biết, sau khi gửi 5 nhóm chất vấn tại kỳ họp thứ 7 để xin ý kiến đại biểu Quốc hội, kết quả có 471 trên 484 đại biểu có mặt cho ý kiến.
Và qua tổng hợp ý kiến, bốn bộ trưởng được lựa chọn để đăng đàn trả lời chất vấn tại kỳ họp này là Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà và Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Theo đó, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an dự kiến được chất vấn các vấn đề liên quan tới công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy, về hoạt động tín dụng đen, băng nhóm theo kiểu xã hội đen, các vấn đề liên quan tới tội phạm an toàn giao thông, nhất là các trường hợp tham gia giao thông sử dụng rượu bia vượt quá mức quy định, sử dụng ma túy hoặc chất kích thích gây hậu quả nghiêm trọng.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện về nhóm vấn đề về quản lý, bảo tồn và phát triển di sản văn hóa, quản lý nguồn thu từ các khu di tích, danh lam thắng cảnh. Cùng với đó, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch sẽ trả lời việc quản lý hoạt động tôn giáo tín ngưỡng, phòng ngừa mê tín dị đoan.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà dự kiến trả lời về quản lý thị trường bất động sản, xử lý bất cập trong quản lý nhà chung cư, căn hộ du lịch, biệt thự du lịch, văn phòng kết hợp cư trú, công tác quy hoạch và quản lý trật tự xây dựng đô thị, việc di rời trụ sở bộ ngành ra khỏi nội đô Hà Nội.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể về nhóm vấn đề về kết cấu hạ tầng giao thông, nhất là các công trình giao thông trọng điểm, đội vốn lớn, chậm tiến độ và chất lượng kém.
Ngoài ra, ông Nguyễn Văn Thể dự kiến trả lời về quản lý hoạt động vận tải, chất lượng phương tiện, quản lý xe hợp đồng điện tử.
Đối với từng nhóm vấn đề, các phó thủ tướng phụ trách lĩnh vực và các vị bộ trưởng, trưởng ngành liên quan cùng tham gia giải đáp, làm rõ thêm nội dung chất vấn của đại biểu.
Phiên chất vấn tại kỳ họp lần này diễn ra từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 6.